Tại các đảo trên huyện đảo Trường Sa, công tác phát triển đảng viên mới luôn được Đảng bộ chỉ huy các đảo quan tâm.
Vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành nhiệm vụ thiêng liêng, đó là chắc tay súng, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Nhiều cán bộ chiến sĩ nơi đầu sóng ngọn gió đã sớm được đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại đảo Sinh Tồn, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Chúng tôi đến đảo Sinh Tồn, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Vào đúng dịp chi bộ cụm chiến đấu 1, Đảng bộ đảo Sinh Tồn, Lữ đoàn 146, vùng 4 Hải quân tổ chức buổi lễ kết nạp Đảng cho đoàn viên ưu tú Ngô Công Thành.
Để được đứng vào hàng ngũ của Đảng, Thành cũng như các thanh niên ưu tú khác phải thường xuyên phấn đấu rèn luyện, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Họ là người có lý tưởng, có hoài bão, tinh thần tự nguyện và nguyện vọng được cống hiến.
Thử thách nơi đầu sóng ngọn gió và những nỗ lực đó được tập thể lãnh đạo đơn vị ghi nhận.
Các đồng chí quần chúng ưu tú trước hết là phải là những đoàn viên ưu tú. Thông qua cái quá trình rèn luyện thực tiễn như là hoạt động sẵn sàng chiến đấu, hoạt động xây dựng nề nếp chính quy, chấp hành kỷ luật pháp luật, đồng thời là các đồng chí quần chúng đấy cũng phải là một tấm gương sáng, các gương sáng điển hình trong đơn vị, có các cái mô hình sáng kiến, đồng thời là thông qua cái hoạt động sẵn sàng chiến đấu là những cái tấm gương tiêu biểu.
Ngoài ra đó là các cái hoạt động trong tuyên truyền các cái phong trào thi đua, các cái chủ trương, đường lối, nghị quyết của Đảng, đoàn các cấp là các đồng chí luôn là những người tiên phong.
Đấy cũng là những cái cơ sở để chúng tôi lựa chọn vào Đảng những quần chúng ưu tú.
Cảm xúc của em thì sẽ tự hào, vinh dự, đầy trách nhiệm.
Thì em luôn cố gắng phấn đấu không ngừng để rèn luyện bản thân, nâng cao cái năng lực công tác.
Năng lực công tác và rèn luyện năng lực chuyên môn để hoàn thành tốt các nhiệm vụ, thực hiện cái nhiệm vụ ở ngoài biển đảo để xây dựng cho đơn vị ngày càng vững mạnh.
Trong những năm qua, công tác xây dựng Đảng nói chung và công tác phát triển Đảng nói riêng ở đảo Sinh Tồn luôn được Đảng ủy, chỉ huy đảo quan tâm.
Xem đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng cùng với công tác sẵn sàng chiến đấu, góp phần thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.
Năm qua thì ngay từ.
Từ đầu năm thì Đảng ủy và các chi bộ đã làm tốt công tác phát hiện, tạo nguồn phát triển Đảng.
Từ cái việc xây dựng cái kế hoạch phát triển Đảng từ đầu năm.
Thế rồi là tổ chức học tập lý luận chính trị, nhận thức về Đảng cho các đồng chí quần chúng ưu tú.
Phân công đảng viên, phân công các tổ chức quần chúng, rồi hội đồng nhân dân bồi dưỡng giúp đỡ quần chúng ưu tú.
Để tạo nguồn cho Đảng, tạo nguồn phát triển Đảng.
Thực tế cho thấy, sau khi kết nạp, các đảng viên đều phát huy tốt hơn nữa vai trò của bản thân trong huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Trong rèn luyện kỷ luật, góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tri bộ, đảng bộ và quá trình hoàn thành nhiệm vụ của từng đơn vị.
Các đảng viên sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự trở về địa phương đã có nhiều đóng góp trong công tác đảng và phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều đảng viên đã phấn đấu trở thành các cán bộ chủ chốt của địa phương.